Xác định đây là chuyên án ma túy quy mô lớn, tính chất nguy hiểm phức tạp nhất trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn từ trước đến nay.
Các đối tượng như Đặng Văn Xiền, Nông Quốc Dần có tinh thần cảnh giác cao độ, manh động. Các biện pháp trinh sát thông thường không thể tiếp cận được.
Ban chuyên án đã quyết định đổi mới công tác trinh sát, đi sâu tiếp cận, thu thập, khai thác thông tin từ đối tượng Nông Quốc Dần và các đối tượng người Trung Quốc có liên quan.
Khai thác, nắm bắt các mối quan hệ của đối tượng Đặng Văn Xiển. Qua đó sàng lọc, dựng lên được hồ sơ về toàn bộ vị trí, vai trò, nhiệm vụ của từng người trong đường dây ma túy này.
Quy luật hoạt động phạm tội của chúng.
Lúc này ban chuyên án đã quyết định phá án.
Điểm đột phá đầu tiên được xác định là bắt giữ được Nông Quốc Dần.
Đây chính là chìa khóa để bóc gỡ được toàn bộ các đối tượng còn lại.
Ngày 16 tháng 10 năm 2019, sau khi nhận được thông tin, Nông Quốc Dần nhận được một mẻ hàng từ Lóng Luông để vận chuyển về Lạng Sơn, rồi đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
lãnh đạo đông quốc dân
Ban chuyên án triển khai đồng loạt 15 tổ công tác bám sát các địa bàn Lóng Luông, Vân Hồ.
Dọc tuyến đường Sơn La Hà Nội, Lạng Sơn và tuyến biên giới Việt Trung.
Để đảm bảo giám sát toàn bộ hành trình di biến động của các đối tượng. Thời điểm đấy thì theo đối tượng là.
Ngày có những anh em là lái xe liên tục 24 tiếng không nghỉ. Nên là quá trình theo dõi đối tượng là có nhiều lúc là đôi lúc cũng rất nguy hiểm. Đấy, anh em ăn thì trực tiếp là ăn mì tôm tại trên xe. Nên là không có thời gian nghỉ.
Có những thời điểm là anh em bị mất dấu do đã chuẩn bị trước các tình huống.
Lường trước được cái sự việc nên là anh em cũng vẫn phát hiện và theo dấu được đối tượng. Tổ công tác của ban chuyên án đã phối hợp với trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt bất ngờ tiến hành kiểm tra ô tô biển kiểm soát 30E 37763 chạy hướng Hà Nội Lạng Sơn, bắt quả tang đối tượng Nông Quốc Dần đang vận chuyển trái phép 35 bánh heroin. Khai thác nóng Nông Quốc Dần, ban chuyên án nắm được toàn bộ số ma túy này Dần mua của một đối tượng tên là Lê Hồng Lân.
Cảm thấy yên tâm, hắn liền cùng với vợ rời khỏi bản để ra ngân hàng huyện rút tiền.
Theo thông tin các trinh sát nắm được, lần rời bản này Đặng Văn Diền không mang theo vũ khí nóng.
Đây được xem là cơ hội vàng để bắt giữ đối tượng thành công.
Trên đường di chuyển từ xã Lóng Luông ra thị trấn huyện, Đặng Văn Diền và vợ bất ngờ xảy ra va chạm giao thông với một xe ô tô đi ngược chiều.
Sự cố xảy ra bất thình lình khiến Xiên không chút đề phòng.
Cũng chính lúc này, các trinh sát được phân công nhiệm vụ từ vị trí mật phục đã lập tức xuất hiện khống chế, bắt giữ hắn.
Như vậy, trận đánh quyết định này đã được thực hiện một cách an toàn.
Hoàn hảo, theo đúng như những gì ban chuyên án đã tính toán.
Ngay sau khi kẻ chủ mưu cầm đầu bị bắt giữ, các tổ công tác của Công an tỉnh Lạng Sơn đồng loạt ra quân bắt giữ ba đồng phạm trong vụ án.
Gồm Trần Đức Long tại Hà Nội, Nguyễn Thị Điều tại Hưng Yên và Nông Thị Điệp tại Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Hờ A Nủ đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đặc biệt với đối tượng này.
Lưới trời lồng lộc tuy thưa mà khó lọt.
2 năm sau ngày đồng bọn bị tra tay vào còng, Hờ A Nủ đã bị cơ quan điều tra bắt giữ. Cái việc khám phá thành công chuyên án ở đây có thể gọi là chuyên án về đường.

Nước ngoài, làm rõ được sự tinh vi, sự manh động của các đối tượng. Mỗi cái chuyên án chúng ta lại rút ra được một bài học về cái việc huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của quần chúng nhân dân tham gia vào đấu tranh với tội phạm ma túy. Như vậy, sau gần 2 năm kể từ khi xác lập chuyên án, Công an tỉnh Lạng Sơn đã huy động trên 300 lượt cán bộ chiến sĩ của nhiều đơn vị.
Nghiệp vụ, triệt phá hoàn toàn đường dây do đối tượng Đặng Văn Xiền chủ mưu cầm đầu.
Bắt 7 đối tượng.
Bắt truy nã một đối tượng, thu giữ tại chỗ 40 bánh heroin, 1.213 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng, 150 viên đạn và một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, qua mở rộng đấu tranh khai thác đã chứng minh trong thời gian từ năm 2018.
Đến thời điểm bị bắt, Đặng Văn Xiền và đồng bọn đã cấu kết với các đối tượng người Trung Quốc.
Buôn bán chót lọt tổng cộng 653 bánh heroin.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên án tử hình đối với 7 trên 7 bị cáo.
Kính thưa quý vị khán giả, việc triệt phá thành công toàn bộ đường dây ma túy này.
Đã thể hiện đậm nét dấu ấn nghiệp vụ và tinh thần kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lạng Sơn.
Các đối tượng càng manh động, nguy hiểm thì ý chí quyết tâm của những người làm nhiệm vụ.
Càng kiên cường, quyết liệt.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này cũng xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.